Liên quan đến ngày đầu tiên của phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Bên lề hành lang Quốc hội, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với các đại biểu.
Theo các đại biểu, phiên chất vấn đầu tiên diễn ra rất sôi nổi, dân chủ, công khai.
Các đại biểu Quốc hội đã hỏi rất nhiều các câu hỏi.
Bao quát được gần như toàn bộ đời sống kinh tế xã hội và những vấn đề tư pháp của đất nước.
Và những câu hỏi của các đại biểu thì rất ngắn gọn.
Các câu trả lời của các bộ trưởng và các trưởng ngành thì cũng rất rõ ràng, rành mạch.
Nhưng tôi đánh giá cao cái sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội đã tạo điều kiện cho bên chất vấn và bên trả lời chất vấn.
Để có thể truy đến nhau đến cùng tất cả những vấn đề được đặt ra.
Các đại biểu Quốc hội đã chất vấn rất nhiều cái lĩnh vực liên quan sát sườn đến đời sống kinh tế xã hội của đất nước.
Trong đó có nhiều vấn đề bức xúc.
Mà cử tri nêu lên và câu hỏi chất vấn đã đi vào trọng tâm, ngắn gọn, dễ hiểu.
Các câu trả lời chất vấn cũng vậy, ngắn gọn, xúc tích và đi thẳng vấn đề.
Không còn tình trạng kéo dài lan man như các kỳ họp trước.
Đây là kỳ họp cuối nhiệm kỳ.
Theo quy định của Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn toàn bộ các chức danh mà Quốc hội đã bầu hoặc phê chuẩn.
Vì vậy không giới hạn về nội dung, trừ một số bộ ngành có sự thay đổi về nhân sự thì chất vấn bằng văn bản.
Về cơ bản, phiên chất vấn như một cuộc sát hạch cuối nhiệm kỳ. Trên cơ sở đó đánh giá chất lượng cán bộ được phân công và bầu giữ vào các vị trí trụ cột của bộ máy nhà nước. Do vậy nó phản ánh được một mặt là cái quá trình hoạt động của các cái chức danh đấy. Mặt khác để cho nhân dân thấy được cái sự ủy nhiệm quyền lực của mình.
Tay các đại biểu Quốc hội để bầu và phê chuẩn các chức danh ấy có xứng đáng hay không? Tôi cho rằng thì trong thông qua những hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn này.
Thì các bộ trưởng và các trưởng ngành là có thể nhận biết được một cách toàn diện hơn.
Cái chức năng nhiệm vụ và những yêu cầu đặt ra của các ngành, các bộ đó.
Để thực hiện những cái nhiệm vụ chức năng mà đã được pháp luật quy định.
Cũng như là những nhiệm vụ được đặt ra để tăng cường những hoạt động.
Quản lý nhà nước, tăng cường những hoạt động phục vụ nhân dân và bảo vệ đất nước.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 10 sẽ còn diễn ra trong vòng 2 ngày nữa.
Trong kỳ họp cuối của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, Quốc hội sẽ phải đưa ra những quyết sách.
Để giải quyết rốt ráo các vấn đề còn tồn tại trong nhiệm kỳ này.
Cử tri và nhân dân cả nước kỳ vọng vào những quyết sách của Quốc hội.
Sẽ mang lại nhiều lợi ích cho quốc kế dân sinh.